Đối với nhiều bạn trẻ, việc lựa chọn cho mình một ngành nghề phù hợp với năng lực của bản thân, đáp ứng nhân lực của xã hội thực sự là vấn đề hết sức khó khăn.
Thay vì chọn con đường vào đại học, cao đẳng, nhiều thanh niên tại Quảng Bình đã tìm đến các trường dạy nghề để học những nghề phù hợp, vừa tiết kiệm chi phí học tập và sau khi ra trường lại sớm có việc làm.
Vì học nghề là thời gian ngắn, học phí cũng ít và mình sau khi mình học ra trường thì mình sẽ có công việc ngay.
Thời gian qua chúng tôi xác định nghề du lịch đó là nghề đào tạo mũi nhọn của nhà trường, nó cũng phù hợp với xu hướng phát triển hiện nay của tỉnh Quảng Bình.
Do vậy thời gian qua, số lượng học sinh về nghề du lịch của chúng tôi là chiếm khoảng.
và chúng tôi thường tổ chức đào tạo ở các cái hề trung cấp

và đặc biệt là các hề trung cấp của các hề trung cấp
Đào tạo sơ cấp và đào tạo thường xuyên cho các học viên và học sinh trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Tỉnh Quảng Bình hiện có 22 cơ sở đào tạo nghề.
Từ năm 2016 đến năm 2018, các trường nghề đã đào tạo được hơn 35 lao động.
Tỷ lệ có việc làm chiếm 80.
Thời gian qua, ngoài việc đào tạo nghề theo nhu cầu thị trường lao động tại địa phương.
Nhiều trường nghề đã liên kết với các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh để đào tạo lao động theo đơn đặt hàng.
Từ đó giúp các học viên khi ra trường có được công việc ổn định.
Cái cốt lõi là người lao động khi đào tạo ra có việc làm ngay.
Và doanh nghiệp tuyển dụng được người lao động phù hợp với dây chuyền công nghệ hay với mục tiêu sản xuất của doanh nghiệp.
Nhưng mà điều quan trọng là tiết kiệm được cái nguồn lực của xã hội, tức là không lãng phí.
Có thể thấy việc chú trọng công tác đào tạo nghề cho lao động và thị trường lao động việc làm.
Đào tạo nghề gắn với địa chỉ.
Cụ thể tại Quảng Bình là hướng đi đúng đắn, mang lại hiệu quả cao.
Điều này không chỉ có lợi cho nhà trường, doanh nghiệp mà còn nâng cao hiệu quả, chất lượng đào tạo nghề.
Góp phần giải quyết việc làm ngay cho sinh viên sau khi ra trường.
Trong những năm gần đây, cùng với sự phát triển công nghệ thông tin và nhu cầu cấp thiết trong đổi mới quy trình.
Rút ngắn thời gian chờ đợi khám chữa bệnh.
Nhiều bệnh viện trong cả nước đã triển khai mô hình bệnh viện thông minh và đạt được nhiều lợi ích thiết thực.
Mô hình bệnh viện thông minh ứng dụng các phần mềm tiên tiến.
Số hóa tất cả các hoạt động bệnh viện là xu hướng tất yếu trong thời đại công nghệ 4.
Không còn phải chờ đợi hàng tiếng đồng hồ để đến lượt khám.
Không còn cần mang theo đủ loại giấy tờ, thẻ bảo hiểm, sổ y bạ, phiếu xét nghiệm.
Những tiện ích của mô hình bệnh viện thông minh đã và đang chứng tỏ sự ưu việt.
Giúp bệnh nhân thuận tiện hơn khi khám chữa bệnh.
Tiên phong xây dựng mô hình này tại tỉnh Nghệ An.
Đến nay, Bệnh viện Đa khoa tp Vinh đã xây dựng thành công các tiêu chí bệnh viện thông minh.
Dịch vụ y tế ngày càng chuyên nghiệp, chất lượng khám chữa bệnh qua đó được nâng cao. Qua gần 3 năm thì phải nói rằng ấy đã đạt được một kết quả bước đầu đáng ghi nhận, đó là thứ nhất là bệnh viện có.
Một sự chuyên nghiệp rõ rệt trong hoạt động khám chữa bệnh. Tất cả các thủ tục về hành chính, thủ tục về cho người bệnh thì giảm tải một cách tối đa và giảm phiền hà tối đa một cách tối đa cho người bệnh.
Và người bệnh rất là thuận tiện và công khai minh bạch tất cả các hoạt động khám chữa bệnh cho người bệnh.
Và người bệnh là rất là hài lòng.
Và mọi cái hoạt động khác của bệnh viện, quản lý của bệnh viện cũng đã được điều hành quản lý.
Dưới góc độ là nhà quản lý một cách chuyên nghiệp.
Thông qua các số hóa tất cả các hoạt động khám chữa bệnh trong đơn vị.
Trong tương lai, từ mô hình bệnh viện thông minh tiến tới bệnh viện không giấy tờ.
Sẽ góp phần nâng cao năng lực điều hành và hiện đại hóa các bệnh viện.
Giảm bớt phiền hà cho người dân khi đi khám chữa bệnh.
Nâng cao chất lượng dịch vụ và hướng đến tiêu chuẩn quốc tế.
Thưa quý vị, Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quỳnh Lập có nhiệm vụ chính.
Là điều trị chăm sóc và nuôi dưỡng người bệnh phong ở tuyến cao nhất của khu vực Bắc Trung Bộ.
Đồng thời khám chữa bệnh đa khoa cho nhân dân trong vùng.
Với những nhiệm vụ khá nặng nề như vậy.
Nguồn nhân lực luôn là đòi hỏi cấp thiết và cũng là khó khăn chủ yếu của bệnh viện.
Tại Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quỳnh Lập, trong khoảng 15 năm nay.
Số cán bộ y bác sĩ xin nghỉ việc đã lên tới khoảng 25 người.
Điều này khiến cho công tác khám chữa bệnh gặp khá nhiều khó khăn.
Bởi để tuyển dụng và đào tạo đội ngũ nhân lực có chất lượng là không hề đơn giản. Cái khó khăn ở đấy thì nói chung là chủ yếu là cái nguồn nhân lực của bệnh viện. Nguồn nhân lực của bệnh.
Hiện tại thì bệnh viện trong những năm qua thì đã cố gắng đào tạo rất là nhiều nguồn nhân lực có chất lượng cao, nhưng mà do cái điều kiện vật chất, tinh thần ở chỗ này, tinh thần.

điều này khiến cho công tác khá nhiều khó khăn bởi vì tính cách thu hút không có
Cho nên là bác sĩ về đây là rất là hiếm, rất là khó.
Để khắc phục tình trạng trên, Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quỳnh Lập.
Đã mở thêm dịch vụ khám đa khoa giúp cho các y bác sĩ có thêm nguồn thu nhập.
Và có những chính sách thu hút nhân lực.
Tuy nhiên, kết quả vẫn chưa được như mong muốn.
Hiện tại thì mình cũng có những cái phương án, tức là bệnh viện cũng có tạo ra một số nguồn thu.
Ngoài cái khám điều trị ở khu vực bệnh viện Phong này.
Bệnh viện còn mở mang ra một cái khu khám bệnh đa khoa ngoài thị xã Hoàng Mai.
Thì cũng có thêm một nguồn thu nhập để hỗ trợ cho những người bác sĩ về đây.
Ví dụ chính sách thu hút bệnh viện thì bác sĩ mới ra trường về đấy.
Thì được bệnh viện hỗ trợ thêm là 15 triệu đồng.
Với bác sĩ chuyên khoa 1 là hỗ trợ 20 triệu đồng.
Bác sĩ có trình độ chuyên khoa 2 và tiến sĩ thì hỗ trợ 30 triệu đồng.
Nhưng mà số lượng đó rất là ít.
Tức là số lượng mà số kinh phí đó rất ít ỏi so với tư nhân ở ngoài.
Trong thời gian tới, nhiệm vụ chăm sóc, nuôi dưỡng, điều trị phục hồi chức năng cho người bệnh phong.
Cũng như khám chữa bệnh đa khoa cho nhân dân tại khu vực của Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quỳnh Lập.
Vẫn còn rất nặng nề.
Những khó khăn về nguồn nhân lực cần sớm được khắc phục.
Để nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, đáp ứng nhu cầu của người bệnh.
Sáng nay tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Quảng Nam đã tổ chức lễ ra quân chiến dịch thanh niên tình nguyện hè.
Với chủ đề Thanh niên tình nguyện vì cộng đồng và hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới năm 2019.
Chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm nay được chọn với chủ đề Thanh niên tình nguyện vì cộng đồng.
Với phương châm sáng tạo, thiết thực, hiệu quả, an toàn.
Trong đó tập trung thực hiện các công trình phần việc chung tay xây dựng nông thôn mới.
Và đô thị văn minh.
Chuyển giao tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Thực hiện chương trình hành động đoàn thanh niên tham gia giảm nghèo bền vững.
Ngay sau lễ ra quân, hơn 500 đoàn viên thanh niên thuộc năm chiến dịch.
Đã triển khai các hoạt động có ý nghĩa như xây dựng khu vui chơi trẻ em.
Thi công công trình thanh niên thắp sáng đường quê bằng năng lượng mặt trời.
Dịp này, tỉnh đoàn Quảng Nam đã trao 15 suất học bổng.
Mỗi suất trị giá 500.000 đồng cho các em học sinh vượt khó học giỏi.
Năm học 2018-2019 trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.
Thưa quý vị, lễ hội ẩm thực quốc tế 2019 lần đầu tiên được tổ chức.
Tại thành phố Đà Nẵng với chủ đề Hương vị quê hương.
Với phong phú ẩm thực của 14 quốc gia trên thế giới.
Đã tạo nên những nét đặc sắc về ẩm thực vùng miền.
Thu hút sự tham gia đông đảo của người dân và du khách.
Lễ hội có sự tham gia của 13 đầu bếp quốc tế và 13 đầu bếp Đà Nẵng.
Với quy mô 14 gian hàng đại diện cho 14 quốc gia.
Với tài năng của các đầu bếp.
Các món ăn đều mang đặc trưng của mỗi nước.
Vừa tạo nên sự hấp dẫn, vừa kết nối ẩm thực Việt Nam.
Ẩm thực Đà Nẵng với văn hóa ẩm thực thế giới.
Năm nay, chúng tôi chọn Đà Nẵng là nơi diễn ra lễ hội ẩm thực quốc tế.
Bởi Đà Nẵng là nơi giao thoa hương vị của ba miền.
Bắc Trung Nam của Việt Nam.
Với nguồn nguyên liệu chế biến phong phú.
Sẽ là cơ hội cho 13 đầu bếp quốc tế trổ tài.
Qua đây, ban tổ chức kỳ vọng mang lại những tinh hoa ẩm thực.
Cho người dân và du khách nhiều trải nghiệm tuyệt vời.
Trong 5 ngày diễn ra lễ hội.
Du khách còn được trải nghiệm mua nguyên liệu và chế biến món ăn đặc trưng.
Truyền thống của các nước trên nền tảng những nguyên liệu và gia vị sẵn có tại Đà Nẵng.
Mỗi đêm Chủ tịch Hiệp hội Đầu bếp Thế giới.
Sẽ chọn ra một đầu bếp tiêu biểu, đại diện của một nước.
Để biểu diễn và nấu món ăn đặc trưng phục vụ cho người dân và du khách.
Cảm thấy lễ hội ẩm thực này rất là sôi động.
Có rất là nhiều món ăn ngon đến từ nhiều nơi.
Có một số món thì có vẻ là nó hơi lạ lạ một chút.
Nhưng mà nhìn cách các đầu bếp chế biến rất là nghệ thuật ạ.
Em có thưởng thức được 4 món.
Một món là đặc sản của Việt Nam.
Còn một món của Mexico.
Có một món của Nhật Bản.
Trong những năm gần đây.
Thành phố Đà Nẵng được biết đến như một điểm đến mới nổi, hấp dẫn.
Được các trang mạng, tạp chí uy tín quốc tế đánh giá.
Bình chọn là điểm đến nghỉ dưỡng hàng đầu.
Lễ hội ẩm thực quốc tế Đà Nẵng 2018.
Là dịp đem đến cho thực khách không gian ẩm thực.
Đặc sắc và phong phú.
Đồng thời khẳng định thương hiệu điểm đến của sự kiện.
Lễ hội hàng đầu châu Á.
Trong phần tin thế giới.
Các ứng cử viên đảng bảo thủ bắt đầu chiến dịch tranh cử Thủ tướng Anh.
Tổng thống Mỹ bảo vệ quyết định áp thuế Trung Quốc.
Mở đầu trong phần tin quốc tế hôm nay.
Sẽ là một vấn đề đang thu hút sự quan tâm của dư luận.
Chính là cuộc đua giành chức thủ tướng ở xứ sở sương mù.
Trong bối cảnh Brexit chưa rõ là sẽ đi về đâu.
Trong ngày hôm qua, thì một loạt các nhân vật nổi bật của Đảng Bảo thủ.
Bắt đầu khởi động cho cuộc đua này.
Cho dù Thủ tướng Anh đương nhiệm Theresa May.
Đến ngày 7 tháng 6 mới chính thức từ chức.
Cựu Ngoại trưởng Boris Johnson đã khởi động chiến dịch tranh cử.
Bằng việc công bố một đoạn video.
Tiếp xúc với các cử tri.
Ông nhấn mạnh nếu như trở thành thủ tướng Anh.
Sẽ đưa nước Anh rời khỏi Liên minh châu Âu.
Đúng hạn là vào ngày 31 tháng 10 năm 2019.
Bất kể có thỏa thuận hay không.
Tuy vậy, đến thời điểm này.
Mới có 23 nghị sĩ của đảng bảo thủ Anh.
Tuyên bố sẽ ủng hộ ông Johnson.
Trong khi đã có 26 nghị sĩ ủng hộ.
Bộ trưởng Môi trường Michael Gove.
Người được cho là có quan điểm ủng hộ.
Việc kéo dài Brexit.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Jeremy Hunt.
Và cựu Bộ trưởng Brexit Dominic Raab.
Cũng chính thức chạy đua vào ghế lãnh đạo đảng.
Với những tuyên bố công khai.
Về kế hoạch Brexit của mình.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết.
Các cuộc thảo luận cho thỏa thuận thương mại.
Giữa Mỹ và Anh đang được tiến hành.
Đây là thông báo được ông chủ Nhà Trắng.
Đưa ra ngay trong ngày đầu tiên.
Của chuyến thăm cấp nhà nước.
Tới Vương quốc Anh kéo dài 3 ngày.
Nhằm nhấn mạnh tầm quan trọng.
Của mối quan hệ giữa hai nước.
Trên Twitter cá nhân.
Tổng thống Trump khẳng định.
Một thỏa thuận thương mại.
Lớn có thể đạt được khi Vương quốc Anh.
Rời EU. Theo Nhà Trắng.
Tổng thống Donald Trump ủng hộ một Brexit.
Không ảnh hưởng tới sự ổn định tài chính.
và kinh tế toàn cầu, trong khi vẫn bảo đảm.
Được sự độc lập của Vương quốc Anh.
Trước đó, ông Trump cũng đã khuấy động.
Những tranh cãi về vấn đề Brexit.
Khi kêu gọi người kế nhiệm Thủ tướng Anh.
Theresa May ủng hộ một Brexit không thỏa thuận.
Ông Trump cho rằng dù ai là người kế nhiệm.
Bà May thì cũng không cần phải.
E ngại rời bàn đàm phán với EU.
Nếu không có được một thỏa thuận công bằng.
Trong bối cảnh căng thẳng thương mại.
Giữa Mỹ và Trung Quốc chưa có dấu hiệu.
Chấm dứt, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho rằng.
Các mức thuế quan mà chính quyền của ông.
Áp đặt đối với hàng hóa nhập khẩu.
Từ Trung Quốc không làm gia tăng.
Lạm phát ở Mỹ mà sẽ thúc đẩy.
Các nhà sản xuất rời Trung Quốc.
Xể sang các nước khác.
Trên mạng xã hội Twitter, ông Trump nhấn mạnh.
Rất nhiều công ty đang rời Trung Quốc.
Sang các nước khác, trong đó có Mỹ.
Để không phải chi trả mức thuế mới.
Ông Trump nhấn mạnh không có dấu hiệu.
Cho thấy giá cả và lạm.
Tăng, trong khi Mỹ đang thu về hàng tỷ đô la.
Căng thẳng gia tăng sau khi ông Trump.
Ra lệnh áp mức thuế bổ sung.
Tăng từ 10 lên 25% đối với lượng hàng hóa.
Trung Quốc trị giá 200 tỷ đô la.
Đúng thời điểm hai bên đang tiến hành đàm phán.
Ông chủ Nhà Trắng thậm chí còn đe dọa.
Áp thuế 25% đối với toàn bộ hàng hóa.
Còn lại nhập khẩu từ Trung Quốc.
Có giá trị khoảng 325 tỷ đô la.
Đáp lại, Trung Quốc đã tăng thuế.
Đối với 60 tỷ đô la hàng hóa nhập khẩu.
Của Mỹ từ ngày 1 tháng 6. Chuyển sang vấn đề.
Nga vừa nêu quan điểm cho rằng.
Để vô hiệu hóa các phần tử khủng bố.
Thực hiện các cuộc tấn công từ Idlib.
Thì Syri cũng cần phải áp dụng.
Các biện pháp cần thiết.
Đây là tuyên bố đáp lại.
Việc Tổng thống Mỹ Donald Trump kêu gọi Nga.
Ngừng không kích khu vực tỉnh Idlib.
Theo người phát ngôn Điện Kremlin.
Tại Idlib vẫn có hàng trăm phần tử khủng bố.
Sử dụng lãnh thổ này để tấn công.
Các cơ sở dân sự và quân.
Sự của Nga.
Tình trạng này không thể chấp nhận được.
Và cần phải có các biện pháp cần thiết.
Để vô hiệu hóa các hành động này.
Ông cho biết thêm, Nga đang phối hợp với Thổ Nhĩ Kỳ.
Để giải quyết vấn đề Syri.
Tình hình tại khu vực Idlib trở nên căng thẳng.
Vào đầu tháng 5, khi các phần tử khủng bố.
Tấn công ồ ạt gần như hàng ngày.
Vào các vị trí của quân đội chính phủ Syri.
Cũng như căn cứ quân sự Hmeimim của Nga.
Đêm hôm qua, lực lượng cứu hộ Hungary.
Đã tìm thấy thi thể thứ 9.
Trong vụ chìm tàu thảm khốc.
Trên sông Danube ở thủ đô Budapest.
Của Hungary khi mà tàu du lịch nhỏ.
Chở một nhóm du khách Hàn Quốc.
Va chạm với tàu du lịch cỡ lớn.
Vào tối ngày 29 tháng 5.
Thi thể nạn nhân thứ 9 là một nam giới.
Được phát hiện ở điểm xuôi dòng sông.
Thuộc làng Hatta, cách thủ đô Budapest.
Khoảng hơn 100 km về phía nam.
Hiện chưa rõ quốc tịch của nạn nhân này.
Trước đó, thợ lặn đã phát hiện.
Và đưa được thi thể nạn nhân thứ 8.
Ra khỏi con tàu bị đắm.
Khi tai nạn xảy ra.
Chỉ có 7 trong số 35 người.
Trên tàu may mắn sống sót.
Mặc dù thời tiết tại Budapest đã có.
Những chuyển biến tích cực.
Song mực nước dâng cao, nước chảy xiết.
Và tầm nhìn dưới nước gần như bằng không.
Đã gây nhiều khó khăn cho thợ lặn tiếp cận con tàu đắm.